Nhiều năm cũng được giải quyết. Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu thời gian tới, các cơ quan chức năng tiếp tục giải quyết dứt điểm, không để vụ việc kéo dài. Tiếp theo chương trình, Ngày tìm hiểu về Việt Nam, bạn bè quốc tế thêm hiểu Việt Nam. Trịnh Xuân Thanh bị đề nghị mức án chung thân cho tội danh tham ô tài sản trong vụ án PVP Land. Hôm nay, Bộ Ngoại giao tổ chức chương trình Ngày tìm hiểu về Việt Nam.
Cho thành viên đại diện các đoàn ngoại giao nước ngoài, đại sứ, đại biện, trưởng phái đoàn, trưởng đại diện của các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Đây là dịp để giới thiệu về đất nước, con người, các thành tiệu đổi mới cũng như đường lối chính sách đối ngoại và phát triển.
Các ưu tiên trong xúc tiến đầu tư, thương mại, quảng bá du lịch của Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Tại ngày tìm hiểu về Việt Nam năm nay, đại diện của Bộ Ngoại giao.
Đã trình bày các nội dung chính gồm giới thiệu về lịch sử, văn hóa và con người Việt Nam.
Kinh tế, tài chính và môi trường đầu tư của Việt Nam, chính sách đối ngoại của Việt Nam sau Đại hội Đảng lần thứ 12.
Giới thiệu chung về cơ cấu tổ chức và chức năng nhiệm vụ của Bộ Ngoại giao.
Các hoạt động thường niên do Bộ Ngoại giao tổ chức dành cho ngoại giao đoàn.
Chia sẻ kinh nghiệm của một số nhà ngoại giao kỳ cựu làm việc tại Việt Nam.
Chương trình giúp bạn bè quốc tế thêm hiểu biết về Việt Nam.
Tiếp tục ủng hộ Việt Nam trong công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Tôi mới đến Việt Nam nhận công tác được 6 tháng, nhưng tôi cũng đã tìm hiểu về đất nước tươi đẹp của các bạn.
Từ các phương tiện thông tin đại chúng. Tôi rất phấn khởi khi tham dự chương trình này.
Tôi sẽ nỗ lực để góp phần tăng cường sự hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Tôi đến Việt Nam chưa lâu, nhưng tôi cũng đã tìm hiểu về đất nước tươi đẹp của các bạn.
Từ các bài báo, tôi cũng muốn học hỏi ngôn ngữ của các bạn.
Để đọc được báo tiếng Việt và nói tiếng Việt.
Tôi thực sự rất vui khi tham gia vào chương trình ngày hôm nay.
Nhân dịp này, chương trình Ngày tìm hiểu về Việt Nam đã giới thiệu về những nét đẹp trong Tết Nguyên đán của Việt Nam.
Nhằm giúp bạn bè quốc tế hiểu về truyền thống tốt đẹp của Việt Nam.
Ngày lễ trọng đại đối với mọi người dân Việt Nam trên khắp cả nước.
Và với cả những người con Việt Nam đang sinh sống, học tập, làm việc ở nước ngoài.
Với việc đội tuyển U23 Việt Nam giành tấm vé bước vào trận chung kết lịch sử của giải vô địch U23 châu Á.
Hàng nghìn người hâm mộ Việt Nam ngay lập tức đã lên kế hoạch đặt tour du lịch đi Thường Châu, Trung Quốc.
Để có thể trực tiếp cổ vũ cho đội tuyển U23 của chúng ta vào ngày 27 tháng 1 tới.
Vì vậy mà trong ngày hôm nay, lượng khách đến với công ty du lịch đặt tour đi Trung Quốc đã tăng đột biến.
Chỉ trong tối 23 và đầu giờ sáng ngày 24 tháng 1.
Công ty này đã tiếp nhận khoảng một.
Khách hàng đăng ký đặt tour đi Thường Châu, Trung Quốc.
Hiện lượng khách đặt tour đã kín chỗ, khiến công ty đang phải gấp rút tìm kiếm nguồn vé từ các hãng hàng không.
Bên cạnh đó, việc xin visa với thời gian ngắn khiến công ty đang phải e dè khi nhận chỗ cho khách lẻ.
Chỉ nhận khách đặt theo đoàn với số lượng lớn.
Bắt đầu từ tối hôm qua khi mà trận đấu đã kết thúc.
Thì toàn bộ cái hệ thống cái kênh mà nhận khách của Hà Nội Tour từ trên Facebook.
Trên website, số điện thoại hotline của Hà Nội Tour đã bị bùng nổ.
Hiện nay thì chúng tôi cùng Vietnam Airlines đã tăng cường cái chuyến bay charter.
Cũng như chúng tôi đang rà soát toàn bộ trên hệ thống của hãng hàng không.
Mà có đường bay đến khu vực Thường Châu, khu vực Giang Tô và Thượng Hải.
Như hàng không phương Nam Trung Quốc, hàng không Thái.
Các khác để làm sao mà truyền tải được tối đa cái số lượng, cái nhu cầu của khách.
Tại nhiều công ty du lịch khác cũng đều ghi nhận số lượng lớn.
Lên đến hàng nghìn khách hàng đặt tour đi Thường Châu, Trung Quốc.
Nhiều khách hàng cho biết dù thời gian xin visa còn quá ít.
Có thể khiến việc đặt tour gặp khó khăn nhưng vẫn cố gắng đặt tour.
Đội tuyển của Việt Nam đã giành một tấm vé vào chung kết.
Thì mình cảm thấy rất là háo hức và sôi nhiệt huyết của mình bản thân lên rất là cao.
Nên là mình lựa chọn một cái chuyến cũng như là một tour du lịch để mình sang cổ vũ.
Theo các công ty du lịch, tour du lịch cổ vũ đội tuyển Việt Nam.
Đã được tung ra từ thời điểm U23 Việt Nam đá trận tứ kết.
Song thời điểm đó lượng khách đặt khá rè rặt.
Tuy nhiên đến chiều tối ngày 23 tháng 1.
Thì lượng khách đăng ký đã tăng đột biến theo từng giờ.
Hiện nếu không thể đặt tour có vé máy bay bay thẳng.
Người hâm mộ Việt Nam có thể đăng ký tour theo đường bộ.
Với ưu điểm là giá rẻ hơn và không mất thời gian làm visa.
Giá tour đã bao gồm vé vào sân vận động xem trận chung kết.
Giữa U23 Việt Nam và U23 Uzbekistan.
Hôm nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh tổ chức chương trình.
tết xung vầy năm hai nghìn hai mươi
2018 cho công nhân, người lao động.
Đang làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Chương trình đã thu hút hàng nghìn công nhân, người lao động.
Và đại diện các tổ chức công đoàn các doanh nghiệp tham dự.
Tại chương trình Tết Sum Vầy năm 2000.
Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh tặng 2.000 xuất quà.
Vé xe cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Với chủ đề "Năm vì lợi ích đoàn viên".
Liên đoàn Lao động tỉnh đổi mới các hoạt động đem lại quyền lợi.
Cho người lao động.
Theo đó, các cấp công đoàn trong tỉnh đã tặng hơn 20.000 suất quà.
Cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn.
Hơn 40.000 đoàn viên công đoàn làm việc xa quê.
Được công đoàn hỗ trợ, tặng vé xe hoặc đưa xe về quê đón Tết.
Đoàn viên công đoàn khó khăn về nhà ở.
Được Liên đoàn Lao động tỉnh hỗ trợ kinh phí xây dựng nhà ở mái ấm công đoàn.
Em cảm thấy được Công đoàn tỉnh và các cấp công đoàn quan tâm.
Thì bọn em được có một cái.
Tết vui vẻ hơn và sum vầy ấm áp hơn.
Em cảm thấy rất vui và rất biết ơn Công đoàn tỉnh.
Và tất cả các công đoàn, công ty đã tạo điều kiện cho chúng em.
Có một cái Tết được vui vẻ và ấm áp ạ.
Công ty Samsung bên em thì là năm nay sẽ có những cái chính sách tốt hơn năm ngoái ạ.
Ví dụ như là lương thưởng thì là tăng so với năm ngoái là cao hơn ạ.
Thứ hai nữa là chương trình đón nhân viên về quê ăn Tết.
Thì là được bổ sung thêm các tuyến xe cũng như là các thêm tuyến tàu.
Năm nay thì có tàu về Hà Tĩnh nữa.
Thì các bạn ở Hà Tĩnh rất là phấn khởi ạ.
Liên đoàn Lao động tỉnh đã ký kết hợp tác phúc lợi.
Với 6 doanh nghiệp cung cấp dịch vụ giảm giá cho đoàn viên công đoàn.
Đặc biệt, Liên đoàn Lao động tỉnh đã tham mưu với Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh bổ sung quy hoạch đất.
Để xây dựng thiết chế phục vụ công nhân lao động tại 6 khu công nghiệp. Vui vẻ, quây quần, đầm ấm và làm việc.
Thưa quý vị, sau hơn một ngày xét xử, chiều nay 25 tháng 1,
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội thay mặt cơ quan giữ quyền công tố tại tòa.
Đọc bản luận tội đề nghị mức án trung thân đối với bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Và bảy đồng phạm khác trong vụ án tham ô tài sản.
Xảy ra tại.
Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, căn cứ tài liệu, chứng cứ điều tra và lời khai.
Các bị cáo tại phiên tòa có thể xác định được.
Ngày 27 tháng 3 năm 2010, Công ty Cổ phần Dịch vụ Xuyên Thái Bình Dương.
Gồm 5 cổ đông sáng lập đã thống nhất ký hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng.
Toàn bộ 24 triệu cổ phần sở hữu cho Lê Hòa Bình.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng và Dịch vụ mùng 1 tháng 5.
Với giá là 20.756,34 đồng một cổ phần, tương đương là 52 triệu đồng một mét vuông.
Đất dự án Nam Đàn Plaza.
Sau khi ký hợp đồng đặt cọc, bốn cổ đông khác được ký theo giá như thỏa thuận.
Riêng hợp đồng chuyển nhượng của PVP Land chỉ có giá là 13.578 đồng một cổ phần.
Tương đương là 34 triệu đồng một mét vuông.
Như vậy, so với giá đã được thỏa thuận trong hợp đồng đặt cọc.
Tổng giá trị hợp đồng giảm hơn 87 tỷ đồng.
Kết quả điều tra về việc ký hợp đồng chuyển nhượng thấp hơn giá trị.
Đã xác định được các bị cáo đã có sự móc nối, chỉ đạo thông đồng.
Để lấy tiền tranh lệch chia nhau chiếm đoạt 49 tỷ đồng.
Trong hành vi phạm tội này, Viện kiểm sát cho rằng Trịnh Xuân Thanh là người có vai trò quyết định.
Việc cho chuyển nhượng 50,5% cổ phần và chỉ đạo Đào Duy Phong, Nguyễn Ngọc Sinh thực hiện.
Hành vi chiếm đoạt của các bị cáo Trịnh Xuân Thanh, Đào Duy Phong, Nguyễn Ngọc Sinh.
Đặng Sĩ Hùng, Đinh Mạnh Thắng, Thái Kiều Hương, Lê Hòa Bình.
Nguyễn Thị Kim Thoa, Huỳnh Nguyễn Quốc Duy đã đủ căn cứ cấu thành tội tham ô tài sản.
Theo quy định tại điều 278 Bộ luật Hình sự.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị án chung thân với Trịnh Xuân Thanh, Đinh Mạnh Thắng 11 đến 12 năm tù.
Cùng bị xét xử tội tham mô tài sản, 6 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị các mức án.
Đào Duy Phong 17 đến 18 năm tù, Nguyễn Ngọc Sinh 14 đến 15 năm tù, Thái Kiều Hương 11 đến 12 năm tù.
Huỳnh Nguyễn Quốc Duy 11 đến 12 năm tù, Lê Hòa Bình 9 đến 10 năm tù, Nguyễn Thị Kim Thoa 8 đến 9 năm tù.
Do Thoa và Bình đang phải mang bản án chung thân liên quan đến vụ án khác nên tổng hợp hình phạt chung là chung thân.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng và Hải quan Nghệ An vừa phá thành công chuyên án 366L.
Bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy trên biên giới.
Đối tượng bị bắt là Lầu Bá Tồng sinh năm 1990.
Tại xã Nậm Càn, huyện Kỳ Sơn, vượt biên trái phép sang Lào năm hai nghìn.
Hiện thường trú tại bản Khà Mạ, huyện Viên Thông, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Tăng vật thu được tại hiện trường là 6 bánh heroin, một dao nhọn, một điện thoại di động để liên lạc cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng Tòng vận chuyển thuê số lượng ma túy trên cho một người Lào về Nghệ An tiêu thụ.
Với tiền công vận chuyển là 16 triệu kíp tiền Lào, tương đương với 43 triệu đồng tiền Việt Nam.
Lực lượng chức năng đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, các nhà lãnh đạo châu Âu kêu gọi từ bỏ bảo hộ mậu dịch tại diễn đàn Davos.
Thổ Nhĩ Kỳ mở rộng chiến dịch quân sự tại Syria.
Thưa quý vị, trong ngày thứ hai của hội nghị thường niên lần thứ 48 Diễn đàn Kinh tế Thế giới đang diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ.
Các nhà lãnh đạo của các nền kinh tế lớn của châu Âu đều đã lên tiếng phản đối chủ nghĩa bảo hộ.
Vấn đề nổi cộm của thương mại thế giới thời gian gần đây.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã gửi đi thông điệp rõ ràng rằng chủ nghĩa bảo hộ không phải là câu trả lời.
Cho các vấn đề của thế giới và đồng thời kêu gọi cởi mở cạnh tranh công bằng.
Tôi cho rằng chúng ta cần phải kiên trì tìm kiếm các giải pháp đa phương hơn là đưa ra những giải pháp nhanh chóng.
Như hành động đơn phương, bởi điều đó sẽ dẫn đến một động thái đáp trả đơn phương và sau đó việc giao tiếp sẽ bị ngừng lại.
Do đó tôi kêu gọi các nỗ lực hành động đa phương, điều đòi hỏi phải có nhiều nỗ lực, nhưng theo tôi là đáng giá hơn nhiều.
Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tuyên bố Pháp đã trở lại là nhân tố cốt lõi của châu Âu.
Và kêu gọi các quốc gia EU hợp tác để có thể cạnh tranh với Mỹ và Trung Quốc.
Nhà lãnh đạo Pháp cũng chỉ trích chủ nghĩa bảo hộ, mà cụ thể là rào cản thuế quan đang cản đường phát triển của nền kinh tế toàn cầu.
Nếu một số người đã sẵn sàng tham vọng hơn, muốn hội nhập nhiều hơn và khao khát biến quốc gia mình thành một thế lực mạnh trên trường quốc tế.
Để bảo vệ lợi ích và các giá trị của mình thì hãy hành động, cánh cửa vẫn luôn luôn mở.
Nhưng với những người không muốn tiến lên thì cũng không nên cản.
Trước đó, phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Canada Justin Trudeau khẳng định bảo hộ mậu dịch sẽ chỉ đẩy thế giới vào tình trạng tồi tệ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng sẽ có bài phát biểu khép lại hội nghị trong ngày mai 26 tháng 1.
Phát biểu khi rời Washington, ông Trump nhấn mạnh ông muốn chia sẻ để các nhà lãnh đạo thế giới hiểu rằng.
Chính sách nước Mỹ trước tiên của ông không đồng nghĩa với việc Mỹ rút khỏi vũ đài toàn cầu.
Liên quan đến vòng 6 tái đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA đang diễn ra ở Canada.
Một trong những nội dung gai góc nhất tại vòng đàm phán này là cách tính tỷ lệ nội địa hóa đối với ô tô con và xe tải ở Bắc Mỹ.
Nước chủ nhà Canada đã đề xuất một cách tính mới nhằm tìm kiếm tiếng nói chung với Mỹ và Mexico trong vấn đề này.
Trong đề xuất, Canada không đưa ra con số cụ thể về tỷ lệ nội địa hóa mà muốn thay đổi cách thức tính.
để thể hiện tỷ lệ nội địa hóa
Đúng hàm lượng công nghệ cao trong mỗi sản phẩm ô tô sản xuất tại Bắc Mỹ.
Những nội dung được Canada đề xuất đưa thêm là công nghệ cao, tự động hóa và phát triển phần mềm.
Đây đều là những công nghệ chưa ra đời tại thời điểm NAFTA được ký kết năm một nghìn chín trăm.
Canada hy vọng với việc đưa ra ý tưởng mới, phía Mỹ cũng sẽ xem xét lại yêu sách nâng tỷ lệ nội địa hóa ô tô Bắc Mỹ.
Từ 62,5% lên 85%, trong đó có ít nhất 50% tỷ lệ nội địa của Mỹ.
Cho đến cuối ngày đàm phán thứ hai.
Đoàn Mexico vẫn chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về đề xuất mới của Canada.
Trong khi họ sẽ là bên chịu ảnh hưởng nhiều nhất nếu như có bất kỳ sự thay đổi nào.
Phía Mexico sẽ đưa ra lập trường về vấn đề này trong ngày đàm phán thứ ba của hội nghị.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa thông báo sẽ mở rộng chiến dịch quân sự ở Syria.
Tuyên bố của ông đang làm dấy lên quan ngại về việc khả năng xảy ra xung đột giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ.
Trong kế hoạch ổn định khu vực Đông Bắc Syri.
Tổng thống Erdogan cho biết chiến dịch mang tên nhành ô liu sẽ được mở rộng tới thị trấn Manbij.
Nơi được coi là khu vực thuộc quyền kiểm soát của lực lượng người quốc ở phía đông tỉnh Afrin của Syri.
Cuối tuần trước, Thổ Nhĩ Kỳ thông báo bắt đầu chiến dịch quy mô lớn mang tên Nhành Ô Liu.
Nhằm đánh bật lực lượng quân sự người quốc khỏi Afrin.
Ankara tuyên bố sẽ tránh để xảy ra bất kỳ cuộc xung đột nào với Mỹ, Nga và Syri.
Song sẽ tiến hành mọi bước đi cần thiết vì an ninh nước này.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cũng ra điều kiện sẽ chỉ dừng các chiến dịch quân sự ở khu vực Afrin.
Khi 3,5 triệu người tị nạn Syri tại nước này có thể trở về nhà an toàn.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẵn sàng ủng hộ một thỏa thuận về việc bảo vệ quyền công dân.
Của nhóm những người nhập cư vào Mỹ khi còn nhỏ trong 10 đến 12 năm tới, còn gọi là thế hệ Dreamer.
Đây được coi là một bước ngoặt trong cuộc đối đầu giữa hai phe Dân Chủ và Cộng Hòa.
Xung quanh vấn đề bảo vệ quyền lợi cho hơn 700.000 người nhập cư trẻ tuổi tại Mỹ.
Tổng thống Donald Trump khẳng định thỏa thuận về việc bảo vệ quyền công dân của nhóm Dreamer.
Là mục tiêu mà các bên sẽ sớm đạt được nhằm tránh việc nhóm đối tượng này phải đối mặt với nguy cơ trục xuất khỏi Mỹ.
Sau khi chương trình hành động trì hoãn trục xuất những người nhập cư trái phép vào Mỹ từ khi còn nhỏ.
Dhaka hết hạn vào tháng 3 tới.
Đây là kết quả của hàng chục cuộc họp giữa lãnh đạo và nghị sĩ.
Của cả hai đảng.
Dân Chủ và Cộng hòa. Thỏa thuận đạt được sẽ giải quyết bốn trụ cột chính của cải cách nhập cư.
Bao gồm an ninh biên giới, giới hạn các chương trình đoàn tụ gia đình hay còn gọi là nhập cư dây chuyền.
Xóa bỏ chương trình quay xổ số thẻ xanh và tìm kiếm giải pháp dài hạn cho DACA.
Hiện có rất nhiều bang, tổ chức và cá nhân tại Mỹ đã nộp đơn kiện nhằm bảo vệ những người thuộc diện bảo hộ của DACA.
Sau quyết định hủy bỏ của Tổng thống Trump.
Chính quyền Paris vừa đình chỉ lưu thông trên sông Seine và tạm đóng cửa một số trạm xe lửa phục vụ các điểm đến du lịch.
Bao gồm tháp Eiffel và bảo tàng Orsay, do những cơn mưa không ngớt đã làm cho nước sông Sen dâng cao.
Trong nhiều ngày qua, Paris đã hứng chịu nhiều trận mưa lớn liên tiếp khiến nước sông Seine tràn bờ.
Mực nước sông đã tăng lên hơn 5 mét, gần gấp đôi mức trung bình.
Các tuyến đường sắt dọc theo sông Sen đã.

Dịch vụ thuyền du lịch chạy trên sông cũng bị đình chỉ.
Hiện tại nhà chức trách đã phải đóng cửa nhiều con đường do bị ngập lụt.
Bao gồm cả các con đường xung quanh tháp Eiffel.
Theo dự báo, mực nước sông Sen có thể đạt đỉnh cao khoảng 5,77 mét vào ngày thứ Bảy.
Tình trạng rông bão tại Pháp dự kiến sẽ tiếp tục kéo dài thêm nhiều ngày nữa.
Và như vậy, nhiều địa điểm du lịch sẽ bị ảnh hưởng do ngập lụt.